Một tin vui đầu năm của ngành du lịch thành phố Đà Nẵng.
Năm 2019, tổng lượt khách du lịch đến với thành phố Đà Nẵng ước đạt hơn 8.600.000 lượt, tăng hơn 13% so với năm trước.
Đà Nẵng phấn đấu tiếp tục thu hút đến 9 triệu 800 nghìn lượt khách trong năm mới 2020.
Năm 2020, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng phấn đấu thu hút 9,8 triệu lượt khách tham quan du lịch, tăng hơn 12,7% so với năm 2019.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 4 triệu lượt, khách nội địa ước đạt 5,8 triệu lượt.
Phấn đấu doanh thu cơ sở lưu trú tăng 11 đến 12% so với năm 2019.
Để đạt được mục tiêu này, thành phố Đà Nẵng sẽ tập trung xây dựng kế hoạch và đề xuất cơ chế chính sách phát triển kinh tế đêm trong lĩnh vực du lịch.
Bảo đảm môi trường du lịch và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Các dịch vụ du lịch, tiếp tục triển khai kế hoạch xúc tiến du lịch tại thị trường nội địa và quốc tế.